các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chiều nay. Cục Quản lý Dược đã cấp giấy phép lưu hành có điều kiện cho thuốc điều trị COVID-19 Molnupiravir 400 mg do công ty trách nhiệm hữu hạn liên doanh Stellar Farm Việt Nam sản xuất. Thuốc Moravi 400 mg của công ty cổ phần dược phẩm Boston Việt Nam và Vovinavir của công ty cổ phần dược phẩm Mekophar.
Đây là ba đơn vị đủ điều kiện đã được Bộ Y tế cấp phép sản xuất thuốc Monopiravir tại Việt Nam.
Cục Quản lý Dược cũng yêu cầu ba công ty sản xuất thuốc trong nước phối hợp với các cơ sở điều trị, thực hiện đúng các quy định hiện hành về thuốc kê đơn, theo dõi an toàn hiệu quả, tác dụng không mong muốn của thuốc kháng virus trên người Việt Nam và tổng hợp báo cáo theo quy định tại Điều 5 Thông tư số 32/2018/TT gạch Bộ Y tế.
Chiều ngày 17 tháng 2, đại diện của Stellar Farm cho biết thuốc Monupiravir 400 mg được sản xuất trên dây chuyền đạt tiêu chuẩn EU GMP.
chiều ngày mười bảy tháng hai đại diện của stellar farm cho biết thuốc monubiravir bốn trăm linh mg được sản xuất trên dây truyền đạt tiêu chuẩn eov
Kết quả được Bộ Y tế công bố khi điều trị F trong cộng đồng cho thấy Monopiravir có tính an toàn cao, dung nạp tốt.
Hiệu quả rõ rệt về giảm tải lượng virus, giảm lây lan, giảm chuyển nặng, rút ngắn thời gian điều trị với tỷ lệ bệnh nhân có kết quả xét nghiệm RT-PCR sau 5 ngày âm tính.
Tỷ lệ chuyển nặng rất thấp từ 0,02% đến 0,06% và không có ca nào dẫn đến tử vong.
Thông qua chương trình thử nghiệm này, đặc biệt là chương trình sử dụng thuốc có kiểm soát tại cộng đồng.
Monopiravir 400 mg do Stellar Farm sản xuất đã được đánh giá thực tế với công nhận kết quả thử nghiệm lâm sàng của Hội đồng Đạo đức Y sinh học Quốc gia.
Cũng như giấy chứng nhận của Cục Khoa học Công nghệ và Đào tạo Bộ Y tế.
Sau khi được Cục Quản lý Dược Bộ Y tế cấp giấy phép lưu hành có điều kiện cho ba sản phẩm thuốc điều trị covid mười chín.
Chiều nay, ngày 17 tháng 2, cả ba đơn vị này cho biết đang phối hợp với các nhà phân phối nhằm đảm bảo việc phân phối được thực hiện nhanh chóng.
Rộng rãi nhất trên cả nước, nhưng luôn đảm bảo tuân thủ tuyệt đối các quy định của Bộ Y tế đối với sản phẩm đặc biệt này.
Và để tăng cường công tác quản lý quảng cáo, mua bán kit test xét nghiệm, thuốc điều trị COVID-19 trên các trang mạng xã hội.
Ngày 16 tháng 2, Sở Y tế Nghệ An đã ban hành văn bản đề nghị các cơ quan chức năng trên địa bàn xử lý nghiêm đối với những tổ chức.
Cá nhân có hành vi vi phạm trong lĩnh vực này.
Báo cáo của Sở Y tế Nghệ An cho hay tình hình dịch COVID-19 đang diễn biến phức.
Tạp, số ca mắc ngày càng tăng, xuất hiện nhiều trang Facebook, Zalo, trang mạng xã hội khác quảng cáo tiếp thị và mua bán các sản phẩm như.
Thuốc điều trị covid mười chín, thuốc không có số đăng ký lưu hành, kit test xét nghiệm covid mười chín không đúng quy định.
Ảnh hưởng đến sức khỏe, gây hoang mang cho người dân cũng như công tác phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn.
Trên cơ sở đó, Sở Y tế Nghệ An đã có văn bản đề nghị các cơ quan chức năng.
Cục Quản lý thị trường, Công an tỉnh, Sở Công Thương, Sở Thông tin và Truyền thông phối hợp với Sở Y tế tăng cường công tác quản lý.
Xử lý nghiêm việc quảng cáo mua bán thuốc điều trị COVID-19, thuốc không có số đăng ký lưu hành, mua bán kit test xét nghiệm COVID-19 không đúng quy định.
Tại các trang mạng xã hội thuộc địa bàn tỉnh này, xử lý nghiêm tổ chức cá nhân nếu có vi phạm việc mua bán thuốc điều trị covid.